Vào sáng ngày 20 tháng 5, Tòa án Nhân dân tỉnh Lào Cai đã mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử bị cáo Nguyễn Văn Vịnh là cựu bí thư tỉnh ủy Lào Cai.
Bị cáo Doãn Văn Hường là cựu chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Cùng với 15 bị cáo khác trong vụ án rửa tiền.
Vi phạm quy định về nghiên cứu thăm dò khai thác tài nguyên.
Và lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Liên quan đến hành vi khai thác trái phép hơn 1,5 triệu tấn quặng apatit.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai.
Từ năm 2012 đến năm 2015, các bị can nguyên là lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai.
Và một số sở ngành liên quan biết rõ diện tích 37.700 m.
Trong đó có 22.674 m hai nằm trồng lấn vào diện tích khai trường 18.
Tại thôn 2, xã Đồng Tuyển, thành phố Lào Cai thuộc khai trường 18.
Đã được Bộ Công Thương phê duyệt quy hoạch quặng Apatit.
Và biết thẩm quyền.
Cấp phép khai thác khoáng sản tại khai trường 18 thuộc Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nhưng đã lợi dụng chức vụ quyền hạn của mình làm trái công vụ.
Ký các văn bản trái quy định của pháp luật để cấp 37.700 m2 đất thuộc khai trường 18.
Cho công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama xây dựng dự án khách sạn và nhà hàng.
Tạo điều kiện cho các bị can thuộc công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng thương mại Lilama.
Và công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam khai thác và tiêu thụ quặng Apatit.
Tổng diện tích khai thác quạng trái phép trị giá hơn 610 tỷ đồng.
Trong ngày đầu tiên xét xử vụ án, hội đồng xét xử tiến hành phần thủ tục bắt đầu phiên tòa.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh đọc cáo trạng.
Phiên tòa sẽ diễn ra từ ngày 20 tháng 5, dự kiến kết thúc vào ngày 29 tháng 5 năm 2024.
Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với công an huyện Bù Đăng đang tổ chức khám nghiệm điều tra và làm rõ.
Vụ án mạng xảy ra tại thôn 2, xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Tháng 5, Nguyễn Hoàng Hải cùng với Nguyễn Duy Khánh và một số người khác đang đóng sầu riêng.
Tại vựa sầu riêng Thiên Phúc thuộc thôn 2 xã Bình Minh, huyện Bù Đăng.
Trong lúc làm việc, giữa Hải và Khánh đã xảy ra mâu thuẫn đánh nhau.
Thế vậy Nguyễn Văn Thành đang nằm ngoài võng phía trước cũng vào gây sự với Hải.
Sau một lúc cãi vã, Hải đã chạy ra ngoài lấy dao Thái Lan đâm vào người Thành, khiến anh gục ngã tại chỗ.
Mặc dù được đưa đi cấp cứu kịp thời nhưng do vết thương quá nặng, Thành đã tử vong.
Riêng Hải sau đó cũng bị người dân khống chế và giao cho công an địa phương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai cũng vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam 6 đối tượng.
Gồm Nguyễn Duy Trí, Nguyễn Huỳnh Công, Võ Quốc Duy, Đoàn Văn Quốc, Đỗ Võ Thế Hậu, Đinh Phương Nam.
Cùng chú tại tỉnh Đồng Nai có hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Trước đó, Công an huyện Xuân Lộc tiến hành kiểm tra hành chính một cơ sở kinh doanh karaoke ở xã Xuân Tâm.
Tại đây đã phát hiện có 14 đối tượng gồm 10 nam và 4 nữ đang tụ tập có biểu hiện sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy, nhiều tăng vật liên quan.
Qua kiểm tra nhanh, 10 trên 14 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Qua điều tra, công an xác định 6 đối tượng trên đã góp 2 triệu 700 nghìn đồng mua ma túy của một đối tượng.
Chưa rõ lai lịch để tổ chức sử dụng.
Cơ quan công an phát hiện và bắt giữ.
Thưa quý vị, thời gian qua, tình hình tội phạm trên địa bàn thị xã Tịnh Biên, tỉnh An Giang diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là tình trạng cướp và cướp giật tài sản.
Đối tượng mà chúng nhắm đến là học sinh, phụ nữ và trẻ em có đeo trang sức hoặc mang theo tài sản có giá trị.
Tham gia lưu thông trên đường, gây tâm lý hoang mang cho người dân trên địa bàn.
Phóng sự sau tiếp tục là cảnh báo tới người dân cần phải nâng cao ý thức tự giác và ý thức bảo vệ tài sản.
Nhất là nữ trang và túi xách của mình.
Ngày 2 tháng 5, phát hiện hai em chở nhau bằng xe đạp, em ngồi sau có đeo sợi dây chuyền vàng.
Đặng Kim Hoàng điều khiển xe áp sát giả vờ hỏi đường để Lê Minh Hoàng giật sợi dây chuyền vàng rồi tẩu thoát.
Được biết, Minh Hoàng là đối tượng có nhiều tiền án về các tội đánh bạc, mua bán trái phép chân ma túy và cố ý gây thương tích.
Hay trước đó vào chiều ngày 26 tháng 4, bà Phạm Thị Ngọc Mai đang điều khiển mô tô đến khu vực khóm Phú Hiệp.
Phường An Phú.
Thị xã Tịnh Biên bất ngờ bị một thanh niên lạ mặt điều khiển mô tô áp sát, giật chiếc túi xách.
Bên trong có một điện thoại iPhone 13 Pro Max, hơn 300.000 đồng tiền mặt và nhiều giấy tờ tùy thân.
Xã Ia Khươn, huyện Chư Pả cũng xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa hai xe máy lưu thông ngược chiều đã khiến cho hai người tử vong và hai người bị thương nặng. Ngay sau khi các vụ tai nạn xảy ra, lực lượng chức năng công an huyện Chư Pả và công an tỉnh Gia Lai đã có mặt tại hiện trường để điều tiết giao thông và tích cực điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn. Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Đối tượng Lê Khắc Thành, sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 phố Đức Sơn, thị trấn Bút Sơn, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Trần Thị Hải, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Nham, huyện
Thiên nhiên được khai thác đúng quy định và phát triển một cách bền vững. Bản tin 113 online đến đây là hết. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Chương trình An ninh toàn cảnh xin được tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm sau ít phút. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Lê Khắc Thành, sinh năm 1953, hộ khẩu thường trú tại số nhà 28 phố Đức Sơn, thị trấn Bút Sơn, huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Trần Thị Hải, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại xã Quảng Nham, huyện Quảng Sương, tỉnh Thanh Hóa.
Theo điều 174 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2017, người phạm tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Phạt tù từ 6 tháng đến tù trung thân, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng, cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Còn về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản, Công an thành phố Thanh Hóa.
Tỉnh Thanh Hóa cũng ra quyết định truy nã số 04 ngày 21 tháng 12 năm 2018 và quyết định truy nã số 42 ngày 26 tháng 8 năm 2018.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Long, sinh năm 1991, hộ khẩu thường trú tại số nhà 40/357 Bà Triệu, phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Và đối tượng Lê Thị Thúy, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại xã Hóa Quỳ, huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 01 ngày 29 tháng 6 năm 2012 của Công an huyện Như Xuân, tỉnh Thanh Hóa.
Cũng về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản là hành vi vay, mượn, thuê tài sản của người khác hoặc nhận được tài sản của người khác.
Bằng các hình thức hợp đồng rồi dùng thủ đoạn gian dối hoặc bỏ trốn để chiếm đoạt tài sản đó.
Hoặc sử dụng tài sản đó vào mục đích bất hợp pháp dẫn đến không có khả năng trả lại tài sản.
Theo điều 175 Bộ luật hình sự năm 2015, sửa đổi bổ sung năm 2015.
Người phạm tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản có thể bị phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
Hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 20 năm, bị phạt tiền từ 10 triệu đồng đến 100 triệu đồng.
Bị cấm đảm nhiệm chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 năm đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản tùy theo tính chất mức độ phạm tội.
Dù với bất cứ tội danh nào.
Thì tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 692345860 và 692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.